Tối ngày 12 tháng 10, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ Lã Thị Anh, sinh năm 1990 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra, Lã Thị Anh còn có tên khác là Lã Kỳ Anh. Cô này từng tham gia cuộc thi Miss Vietnam Continent năm 2018 ở Mỹ và đăng quang.
Cuộc thi này Ngọc Trinh từng là người chiến thắng vào năm 2011.
Sau khi đăng quang, Lã Thị Anh lấy nghệ danh là Lã Kỳ Anh, thường xuyên thể hiện niềm đam mê diễn xuất, mong ước tiếp gót diễn viên Trương Ngọc Ánh và đả nữ Ngô Thanh Vân.
Khi đăng quang, cô gái này cũng cho biết mình theo học tại trường điện ảnh New York, khoa sản xuất phim.
Tuy nhiên, quãng thời gian sau đó, Lucky Anh bất ngờ chuyển hướng sang kinh doanh lĩnh vực bất động sản tại Việt Nam và thành lập một công ty chuyên về du học.
Cô gái này còn là CEO của chuỗi nhà hàng quán Việt Cô Kỳ, chuyên về các món ăn Việt tại Singapore.
Không chỉ vậy, Kỳ Anh còn là một võ sư tài năng.
Cô chia sẻ với báo chí, mình đến với võ thuật như một sở thích nhưng bất ngờ gặt hái nhiều thành quả và từng đoạt nhiều giải thưởng võ thuật taekwondo, đai đen 4 đẳng.
Cô còn cho biết từ nhỏ đã không thích phụ thuộc và luôn sống mạnh mẽ.
Thời điểm đăng quang Miss Vietnam Continent vào năm 2018, cô từng chia sẻ.
Chinh chiến và đăng quang trên đất Mỹ xa xôi, nhưng tôi vẫn luôn nhận được sự ủng hộ nhiệt tình từ gia đình, bạn bè, khán giả trong và ngoài nước. Tôi rất vui và hạnh phúc vì điều đó.
Sau chiến thắng này, tôi sẽ cố gắng hơn nữa để phát triển thêm cho bản thân cũng như tham gia nhiều các hoạt động thiện nguyện giúp đỡ những người hoàn cảnh khó khăn.